Trong điều kiện Đảng cầm quyền, các chủ trương, quan điểm của Đảng về các nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Phải được thể chế hóa thành các văn bản pháp luật và được thể hiện bằng các cơ chế quản lý nhà nước.
Nâng cao hiệu quả quản lý của nhà nước đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự là nhiệm vụ quan trọng trong giai đoạn hiện nay.
Chủ động đề xuất xây dựng, ban hành các văn bản pháp luật, điều chỉnh lĩnh vực an ninh trật tự.
Làm cơ sở để phòng ngừa, đấu tranh và xử lý các hành vi xâm phạm an ninh trật tự.
Nhân dân có vai trò cực kỳ quan trọng đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội và đối với việc xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Bất cứ khi nào, ở đâu, các lực lượng công an cũng đều phải xuất phát từ lợi ích của nhân dân, vì nhân dân phục vụ.
Công an phải tăng cường mối quan hệ gắn bó máu thịt với nhân dân.
Chú trọng xây dựng và phát triển phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Huy động và phát huy cho được khả năng to lớn của các tầng lớp nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Cán bộ chiến sĩ công an phải lắng nghe ý kiến của nhân dân, có cơ chế để kiểm tra, giám sát, đánh giá tinh thần.
Thái độ phục vụ nhân dân, trước hết ở các bộ phận thường xuyên quan hệ, tiếp xúc và giải quyết công việc liên quan trực tiếp đến người dân.
Tiếp tục cải cách thủ tục hành chính, đổi mới lề lối làm việc để thực sự gần dân, làm cho nhân dân ngày càng tin yêu, giúp đỡ lực lượng công an. Năm là.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân, làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, kiện toàn tổ chức.
Xây dựng đội ngũ cán bộ, đảng viên, nâng cao chất lượng các cấp ủy Đảng, đảm bảo thật sự là hạt nhân lãnh đạo, tiêu biểu cho trí tuệ, phẩm chất, năng lực của tổ chức Đảng.
Thực hiện tốt nguyên tắc tập trung dân chủ, tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách, trách nhiệm người đứng đầu.
Coi trọng việc xây dựng, hoàn thiện và triển khai quy chế làm việc, tăng cường kiểm tra, giám sát việc thực hiện đường lối, chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước phù hợp với chức năng nhiệm vụ của các đơn vị trong Công an Nhân dân.
Đặc biệt coi trọng xây dựng Đảng bộ Công an Trung ương trong sạch vững mạnh về chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Tiếp tục thực hiện tốt nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 11, một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay gắn với việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy công an bằng những việc làm thiết thực hiệu quả.
Đẩy mạnh đấu tranh làm thất bại âm mưu, thủ đoạn, hoạt động diễn biến hòa bình, phi chính trị hóa lực lượng công an nhân dân.
Công an cần phối hợp với các cơ quan chuyên môn tăng cường tổng kết thực tiễn, nghiên cứu lý luận và sử dụng các kết quả nghiên cứu để đấu tranh phản bác các luận điệu phản động, sai trái.
Đồng thời, nâng cao bản lĩnh chính trị, ý thức cảnh giác cho cán bộ chiến sĩ công an trước âm mưu, thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch.
Tăng cường công tác bảo vệ chính trị nội bộ, phát hiện kịp thời, đấu tranh kiên quyết với các biểu hiện dao động, giảm sút niềm tin, mơ hồ, mất cảnh giác, suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Kết thúc bài viết, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng một lần nữa khẳng định.
Càng tự hào với truyền thống vẻ vang 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng, chúng ta càng thấy hết vinh dự và trách nhiệm lớn lao của Công an Nhân dân trong thời kỳ mới.
Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn tin tưởng và mong rằng lực lượng công an sẽ tiếp tục phát huy phẩm chất cách mạng và truyền thống tốt đẹp, ra sức phấn đấu, rèn luyện, xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, làm tốt hơn nữa nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Và giữ gìn trật tự an toàn xã hội, góp phần thực hiện thắng lợi sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Nhân kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân, hôm nay Hội Khoa học Lịch sử Việt Nam phối hợp với báo Công an Nhân dân.
Truyền hình Công an Nhân dân, Báo Đại đoàn kết, Đài Truyền hình Việt Nam và Công ty Hữu nghị Á Châu tổ chức chương trình Vinh quang Việt Nam 2019.
Tới dự có Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Vũ Trọng Kim, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng đại diện các bộ ban ngành trung ương và hơn 100 tổ chức cá nhân có thành tích đặc biệt xuất sắc trong phong trào thi đua yêu nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Với ý nghĩa tôn vinh tinh thần dân tộc, tinh thần yêu Tổ quốc, khích lệ phong trào thi đua lao động sáng tạo, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chương trình Vinh Quang Việt Nam 2015 được tổ chức nhằm tôn vinh những tấm gương điển hình tiên tiến, nhân tố mới đặc biệt xuất sắc trên mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Tôn vinh những cái tinh thần dân tộc, rồi tình yêu Tổ quốc, rồi những cái tấm gương lao động sáng tạo và xây dựng và bảo vệ Tổ quốc để nhằm khơi dậy những cái niềm tự hào dân tộc.
Và làm lan tỏa những cái tấm gương, những cái điển hình tốt trên tất cả mọi lĩnh vực.
Và trong đó thì có một cái lĩnh vực quan trọng mà chúng tôi báo Công an dân tổ chức, đó là các cái tấm gương bảo vệ Tổ quốc để đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội. 70.
Gương điển hình tiên tiến là những tấm gương đã có thành tích xuất sắc trong thi đua sản xuất, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong năm qua.
Họ đã có những đóng góp to lớn cho sự nghiệp phát triển kinh tế, xã hội.
Của đất nước. 70 quốc huy và tượng đồng Thánh Gióng, một con số thể hiện ý nghĩa chào mừng 70 năm Cách mạng tháng 8.
Quốc khánh ngày 2 tháng 9 và 70 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Xúc động trước sự tôn vinh này, Đại úy Bùi Ngọc Đông, Phòng An ninh Dân tộc Công an tỉnh Gia Lai.
Người đại diện cho hàng ngàn tấm gương tiêu biểu trong lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam đã chia sẻ.
Hôm nay thì khi được tham gia cái buổi vinh danh này thì bản thân tôi thấy rằng là đất nước mình có rất nhiều.
Con người có tâm, có lòng yêu nước và phục vụ đất nước. Cho nên bản thân tôi khi về sẽ tiếp tục.
Phấn đấu hơn nữa, quyết tâm hơn nữa để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, góp phần bảo vệ đất nước.
Phát biểu tại chương trình Vinh quang Việt Nam, Đại tướng Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đánh giá cao sáng kiến của ban tổ chức nhằm tôn vinh tình yêu Tổ quốc.
Tinh thần tự tôn của dân tộc Việt Nam anh hùng, đồng thời là hoạt động thiết thực chào mừng ngày lễ lớn của đất nước.
Và 70 năm ngày truyền thống.
Công an nhân dân.
Với tinh thần yêu nước, tự lực tự cường, truyền thống đoàn kết hơn 4.000 năm lịch sử.
Dựng nước và giữ nước của dân tộc ta, đặc biệt là thời đại Hồ Chí Minh.
Trong 70 năm qua, trải qua những bước thăng trầm của lịch sử cách mạng Việt Nam.
Tinh thần và truyền thống ấy càng được bồi đắp, hun đúc và nhân lên gấp bội.
Đưa dân tộc ta vượt qua muôn vàn khó khăn gian khổ, xuất hiện nhiều mô hình điển hình.
Tiến, gương người tốt, việc tốt, lập nên nhiều chiến công điển.
Thứ 12 chương trình Vinh Quang Việt Nam được tổ chức.
Chương trình là sự kiện văn hóa chính trị đặc biệt có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Không chỉ nhằm tôn vinh các tấm gương điển hình tiên tiến.
Được tôn vinh qua 11 kỳ vinh quang Việt Nam.
Mà còn tiếp tục khích lệ tinh thần thi đua xây dựng và bảo vệ Tổ quốc những năm tiếp theo.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban tổ chức quốc gia kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã tiến hành kiểm tra công tác chuẩn bị.
Cho lễ kỷ niệm cấp quốc gia được tổ chức vào ngày 18 tháng 8 tới đây.
Tới dự buổi tổng duyệt có Đại tướng Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Tại buổi tổng duyệt chương trình, các thành viên Ban tổ chức quốc gia đã đóng góp nhiều ý kiến quan trọng.
Nhằm bổ sung và hoàn chỉnh các khâu chuẩn bị cho lễ kỷ niệm cấp quốc gia.
Phát biểu tại đây, Bộ trưởng Trần Đại Quang đã cảm ơn các đồng chí trong Ban Tổ chức Quốc gia.
Các bộ ngành đã tới dự buổi tổng duyệt và có nhiều ý kiến đóng góp tâm huyết.
Để lễ kỷ niệm diễn ra đảm bảo tính trang trọng, đạt mục tiêu yêu cầu đề ra.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Trần Đại Quang cũng đánh giá cao sự tận tụy cũng như tinh thần tập luyện.
Của các bộ phận chức năng đã làm việc hết sức tích cực, đạt chất lượng.
Tiến tới lễ kỷ niệm cấp quốc gia tổ chức vào ngày 18 tháng 8 tới đây.
Thời gian diễn ra lễ kỷ niệm sắp tới gần, do đó, Bộ trưởng đề nghị các bộ phận chức năng.
Tiếp tục bám sát kế hoạch đề án, kịp thời bổ sung, điều chỉnh một số thay đổi.
Theo ý kiến được thống nhất tại buổi tổng duyệt, không để xảy ra các sai sót hay các phát sinh ngoài dự kiến.
Theo kế hoạch, chương trình lễ kỷ niệm cấp quốc gia kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc sẽ được truyền hình, phát thanh trực tiếp.
Trên Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam và kênh truyền hình Công an Nhân dân ANTV.
Vào lúc 9 giờ ngày 18 tháng 8 năm 2015 tại thủ đô Hà Nội.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh sáng nay, Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Thành phố, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Dự buổi lễ có đồng chí Lê Thanh Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa.
Đồng chí Lê Hoàng Quân, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Huỳnh Đảm.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Thượng tướng Trần Việt Tân, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng các mẹ Việt Nam anh hùng, các tướng lĩnh, sĩ quan công an nhân dân, quân đội nhân dân và lãnh đạo các sở ngành quận huyện.
Trải qua hơn 40 năm hình thành và phát triển, tiền thân từ lực lượng an ninh Trung ương Cục miền Nam, gọi tắt là An ninh T4.
Với những chiến sĩ tình báo, biệt động, điệp báo đã dũng cảm chiến đấu, tấn công vào trong lòng địch.
Góp công lớn vào chiến thắng vang dội mùa xuân năm 1975, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Sau ngày miền Nam hoàn toàn giải phóng, Công an Thành phố Hồ Chí Minh phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức từ các tổ chức chính trị phản động.
Nhằm chống phá chính quyền cách mạng, phá hoại kinh tế, xã hội và văn hóa của một thành phố trung tâm cả nước.
Dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào, Công an thành phố cũng luôn phát huy vai trò và truyền thống vẻ vang.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, với nhân dân, dựa vào dân mà chiến đấu, xây dựng, trưởng thành và cũng tận tụy hết mình vì nhân dân phục vụ.
Phát biểu trong buổi lễ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Lê Hoàng Quân đã chúc mừng và biểu dương những chiến công.
Thành tích xuất sắc của Công an thành phố đã đạt được trong 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố luôn đặt niềm tin với lực lượng công an và kỳ vọng mỗi cán bộ, chiến sĩ tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng.
Nêu cao ý chí cách mạng, không ngừng phấn đấu vươn lên, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, là lực lượng nòng cốt, đảm bảo an ninh, trật tự xã hội, bảo vệ sự bình yên cho nhân dân.
Một lần nữa đề nghị.
Ngày hôm qua, đồng chí Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an cùng đại diện lãnh đạo các tổng cục thuộc Bộ Công an.
Đã về dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Do Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thái Bình long trọng tổ chức.
70 năm qua, lực lượng công an tỉnh Thái Bình đã không ngừng lớn mạnh về mọi mặt, luôn kề vai sát cánh cùng quân và dân cả nước hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ, lập nhiều chiến công hiển hách, góp phần làm nên chiến thắng chung của cả dân tộc.
Công an Thái Bình đã vinh dự được nhà nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước cùng nhiều huân huy chương cao quý khác.
Tại lễ kỷ niệm, Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu đã biểu dương và chúc mừng những chiến công thành tích đặc biệt xuất sắc của lực lượng công an tỉnh Thái Bình.
Thứ trưởng nhấn mạnh, trong thời gian tới, bên cạnh những thuận lợi, Công an tỉnh Thái Bình phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức, nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự cũng đặt ra ngày càng nặng nề.
Đòi hỏi toàn lực lượng công an Thái Bình phải quyết tâm và có biện pháp mạnh mẽ, kiên quyết khắc phục những tồn tại hạn chế.
Chủ động phòng ngừa đấu tranh với tác động tiêu cực và hoạt động chống phá từ bên ngoài, đảm bảo môi trường hòa bình để phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng làm tốt công tác bảo vệ Đảng, bảo vệ chính trị nội bộ.
Trong đó tập trung bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội đại biểu Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, đồng chí Thứ trưởng Thường trực đã trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước cho Công an tỉnh Thái Bình.
Như truyền hình Công an Nhân dân ANTV đã thông tin vào ngày 14 tháng 8 năm 2015 vừa qua.
Tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức họp báo giới thiệu bộ sách về các bài viết, bài phát biểu của các đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an qua các thời kỳ.
Tại cuộc họp báo, Bộ Công an cũng cho ra mắt cuốn sách Không gian mạng, tương lai và hành động của Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đây là cuốn sách thể hiện tư duy và tầm nhìn chiến lược của đồng chí Bộ trưởng đối với công tác đảm bảo an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới, lần đầu tiên đề cập đến nhiều vấn đề lý luận mới về không gian mạng.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Truyền hình Công an Nhân dân xin được trân trọng giới thiệu đến quý vị và các đồng chí cuốn sách này.
Tháng 8 năm 2015, đồng chí Bộ trưởng Trần Đại Quang xuất bản cuốn sách Không gian mạng, Tương lai và Hành động.
Khi công nghệ thông tin, Internet.
Phát triển như vũ bão, ngày càng đóng vai trò quan trọng trong đời sống xã hội loài người.
Nhưng các thách thức về tình báo, gián điệp mạng và an ninh mạng chưa bao giờ gay gắt đến thế.
Buộc chúng ta phải có nhận thức đầy đủ, toàn diện và sâu sắc hơn về không gian mạng.
Cuốn sách gồm 3 phần.
Phần thứ nhất, không gian mạng trong thế giới hiện đại.
Mô tả, Internet là phát minh có tầm ảnh hưởng lớn nhất trong lịch sử nhân loại.
Trở thành nguyên nhân, động lực, môi trường, chất xúc tác cho những thay đổi căn bản.
Sâu sắc trong mọi mặt đời sống xã hội loài người.
Cùng với sự phát triển không ngừng của các dịch vụ Internet.
Đặc biệt là sự xuất hiện và phát triển nhanh chóng của các kết nối không dây.
Internet 3G, các mạng xã hội, các thiết bị di động thông minh và dịch vụ điện toán đám mây.
Con người tương tác đa chiều hơn, phản ánh sinh động hơn, tức thời hơn mọi mặt đời sống.
Và các mối quan hệ.
Xã hội lên Internet, biến Internet trở thành không gian xã hội.
Nơi con người có thể thực hiện các hành vi mang bản chất xã hội của mình như giao tiếp.
Lao động, sáng tạo, học tập, sản xuất, tiêu dùng, vui chơi giải trí.
Không gian xã hội đó được gọi là không gian mạng.
Cùng với những lợi ích to lớn, các đe dọa từ không gian mạng.
Đã trở thành mối quan tâm hàng đầu của nhiều quốc gia.
Tổng thống Barack Obama từng phát biểu.
Đe dọa về an ninh mạng.
Trở thành một trong các thách thức về kinh tế và an ninh quốc gia.
Nguy hiểm nhất đối với nước Mỹ.
Trên thực tế, nước Mỹ đã xác định các mối đe dọa từ không gian mạng.
Là đe dọa chiến lược số 1.
Xếp trên mối đe dọa về khủng bố từ năm 2000.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thì khẳng định.
Không có an ninh mạng đồng nghĩa không có an ninh quốc gia.
Internet và an ninh thông tin đã trở thành thách thức mới đối với Trung Quốc.
Vì cả hai đều gắn liền với an ninh quốc gia.
Và ổn định xã hội.
Cuốn sách phân tích hợp tác giữa các quốc gia đã có những bước tiến.
Nhưng ít đi vào thực chất và chưa trở thành xu thế chủ đạo.
Trong khi đối đầu vẫn rất gay gắt.
Đang có một cuộc chạy đua vũ trang thực sự trên không gian mạng.
Và chiến tranh mạng đang trở thành một hình thái chiến tranh mới.
Nguy cơ về một cuộc chiến tranh không khói thuốc súng.
Không chiến tuyến, không biên giới lãnh thổ.
Và không loại trừ bất cứ quốc gia nào đang hiện hữu hơn bao giờ hết.
Các quan chức cấp cao về quốc phòng an ninh Mỹ khẳng định.
Vũ khí mạng nguy hiểm như vũ khí hạt nhân.
Bit và byte có thể nguy hiểm như bom, như đạn.
Chỉ cần gõ bàn phím ở một nước này.
Cũng có thể tác động đến phần còn lại của thế giới chỉ trong chớp mắt.
Và vụ Trân Châu Cảng tiếp theo nhiều khả năng sẽ là một cuộc tấn công mạng.
Làm tê liệt mạng lưới điện, các hệ thống tài chính và chính phủ Mỹ.
phần thứ hai

Lãnh thổ, chủ quyền và lợi ích quốc gia trên không gian mạng.
Là sự kết tinh của rất nhiều quan điểm mới.
Không gian mạng được phân tích trên cả hai phương diện vật lý và xã hội.
Lần đầu tiên, bản chất xã hội của không gian mạng được phản ánh.
Và trở thành luận điểm xuyên suốt.
Làm cơ sở cho việc luận giải các vấn đề của không gian mạng.
Quan điểm về lãnh thổ không gian mạng, chủ quyền không gian mạng.
Biên giới không gian mạng, cửa khẩu và biên phòng không gian mạng.
Cũng lần đầu tiên được đề cập.
Theo đó, lãnh thổ không gian mạng là một bộ phận hợp thành lãnh thổ quốc gia.
Nơi quốc gia xác định biên giới mạng, thiết lập cửa khẩu mạng.
Xây dựng lực lượng biên phòng mạng và thực thi chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Qua đó cho thấy, chính sự thiếu vắng các quy phạm pháp luật quốc tế.
Điều chỉnh các vấn đề này là một phần nguyên nhân của những căng thẳng.
Xung đột ngày càng gia tăng trên không gian mạng.
Và chính sự chưa hoàn thiện trong hành lang pháp lý quốc gia.
Là một phần nguyên nhân dẫn đến.
Việc chúng ta chưa quản lý, kiểm soát và khai thác hiệu quả các nguồn lực.
Trên phần lãnh thổ quốc gia này.
Gián điệp mạng, khủng bố mạng, nguy cơ chiến tranh mạng.
Đang là thách thức gay gắt về an ninh.
Và bảo đảm an ninh mạng đang trở thành trọng tâm ưu tiên của nhiều quốc gia.
Trong đó có Việt Nam.
Các vấn đề này cũng được nhận diện và luận giải.
Nhấn mạnh vai trò trung tâm và quan hệ chuyển hóa của an ninh mạng.
Với các vấn đề an ninh truyền thống và an ninh phi truyền thống.
Trên cơ sở nhận thức về tính toàn cầu và không biên giới của không gian mạng.
Qua đó, một lần nữa nhấn mạnh vai trò của sự hợp tác quốc tế.
Và hành xử có trách nhiệm của các quốc gia trên không gian mạng.
Như là những nỗ lực đóng vai trò chính trong bảo đảm an ninh mạng.
Ngăn chặn nguy cơ chiến tranh mạng, khủng bố mạng.
Thấu suốt các quan điểm của Đảng về phát triển khoa học công nghệ.
Và chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Trên cơ sở xác định các lợi ích quốc gia và phân tích các yếu tố tác động, cuốn sách.
Đưa ra các định hướng hành động của Việt Nam.
Trong bảo vệ chủ quyền, lợi ích quốc gia trên không gian mạng.
Với khẳng định, đe dọa từ không gian mạng là một trong những mối đe dọa thực tế.
Và nguy hiểm nhất đối với an ninh quốc gia hiện nay.
Phần thứ ba, tương lai và hành động.
Thể hiện tầm nhìn mang tính dự báo về tương lai của không gian mạng.
Và đời sống xã hội trong tương lai phát triển đó.
Cuốn sách mô tả thế giới ngày nay không theo cách phẳng hay nhanh.
Của Thomas.
Man mà đã trở thành thế giới kết nối, đa chiều, nhiều hướng hơn.
Các ranh giới trở nên mỏng manh hơn.
Con người ở khắp nơi trên thế giới chưa bao giờ trở nên gần gũi và gắn kết đến thế.
Thế giới kết nối đó sẽ ngày càng định hình rõ nét hơn.
Trong sự phát triển tất yếu của Internet của vạn vật.
Internet of Things, của Big Data, Fast Data, trí tuệ nhân tạo.
Và khi Internet phủ sóng toàn cầu, các kết nối không dây phát triển.
Mọi vật đều kết nối Internet.
Internet trở thành hạ tầng của hạ tầng.
Kết nối trở thành điều hiển nhiên, trở thành nhu cầu thiết yếu.
Và Internet giống như không khí chúng ta thở, nước chúng ta uống.
Hay ánh sáng chúng ta nhìn.
Khi đó, không gian mạng thực sự trở thành không gian sinh tồn mở rộng.
Với nguồn tài nguyên thông tin vô tận.
Trở thành không gian kiến tạo và gia tăng sức mạnh quốc gia.
Từ góc nhìn hướng tới tương lai, cuốn sách tiếp tục chỉ ra các thách thức.
mang tính quan trọng đến tương lai
Như nguy cơ hình thành xã hội ảo trong xã hội thực.
Nhà nước ảo trong nhà nước thực.
Hay sự phát triển vượt khỏi tầm kiểm soát của các trí tuệ nhân tạo.
Từ đó đưa ra gợi ý về những hành động cần thực hiện ngay hôm nay.
Để xây dựng năng lực làm chủ và bảo vệ không gian mạng.
Sự ra đời của cuốn sách, một ấn bản chính thức đầu tiên ở Việt Nam về không gian mạng.
Đã cho thấy sự quan tâm của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an đối với công cuộc bảo vệ chủ quyền.
Và lợi ích quốc gia trên không gian mạng.
Như lời kết cuốn sách khẳng định, đây là một cuộc cách mạng với rất nhiều cam go.
Thử thách nhưng cũng đầy vẻ vang.
Và cuốn sách là sự thể hiện một niềm tin tất thắng mà cá nhân đồng chí Bộ trưởng Trần Đại Quang.
Muốn qua đó kết nối đến tất cả chúng ta.
Xin trân trọng giới thiệu cuốn sách đến bạn đọc.
Bản tin xin được tiếp tục với những tin tức khác.
Tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái cho biết, Nguyễn Thị Hán tức Hương.
Người tình của đối tượng Đặng Văn Hùng đã được thả tự do vì không liên quan đến vụ án giết người.
Xảy ra tại thôn Cài, xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái vào ngày 12 tháng 8 vừa qua.
Thông tin này được Đại tá Phạm Ngọc Thắng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Yên Bái.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái xác nhận.
Nguyễn Thị Hán bị tạm giữ cùng nghi phạm Đặng Văn Hùng từ 10 h 30 phút ngày 15 tháng 8 năm 2015 sau 3 ngày bỏ trốn.
Quá trình điều tra xác minh được biết, Hán không tham gia vào quá trình thực hiện tội ác của người tình.
Sau khi gây án, Hùng đã rủ Nguyễn Thị Hán bỏ trốn cùng.
Bản thân Hán cũng không muốn chạy trốn cùng Hùng nhưng đã bị Hùng đe dọa ép buộc.
Do lo sợ bị sát hại như các nạn nhân khác nên Hán đã cùng chạy trốn vào rừng.
Trong những ngày bỏ trốn, Hãn đã nhiều lần khuyên Hùng ra đầu thú nhưng bị can này không nghe.
Quá trình lấy lời khai của các nạn nhân, Hùng cũng thừa nhận việc đã ép buộc Hán trốn chạy theo mình.
Vào lúc 17 h 30 phút ngày 15 tháng 8, tại tỉnh lộ 336 thuộc địa phận thôn Hà Lùng, xã Sơn Dương, huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh.
Công an huyện Hoành Bồ đã phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển trái phép 2 tấn thuốc nổ công nghiệp amonit.
Tại thời điểm trên, lực lượng công an phát hiện một xe ô tô tải có nhiều biểu hiện nghi vấn đang đi vào khu vực chân núi đá Hà Lùng.
Gần khu vực thu mua đá của.
Công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại Mạnh Tiến nên đã tiến hành kiểm tra phát hiện 80 bao dứa.
Bên trong có chứa chất nghi là thuốc nổ, mỗi bao nặng 25 kg, tổng trọng lượng 2 tấn.
Qua đấu tranh khai thác, lái xe Phạm Văn Vạn chú tại tỉnh Bắc Giang khai nhận số thuốc nổ trên mua của một người phụ nữ tên Dự ở thành phố Bắc Giang với giá 20 triệu đồng.
Vạn đã trả trước cho Dự 15 triệu đồng, sau đó trở về Hoành Bồ bán cho một người tên Buôn ở thôn Hà Lùng để nổ mìn khai thác đá.
Để tránh bị cơ quan chức năng phát hiện, Vạn đã ngụy trang bằng vỏ bao đựng thức ăn chăn nuôi gia súc ở bên ngoài.
Kết quả giám định ban đầu được biết đây là thuốc nổ công nghiệp amonit do Trung Quốc sản xuất.
Vào ngày hôm nay, Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Tân Sơn Nhất, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa phát hiện hơn 42 kg vảy con tê tê trong lô hàng xuất phát từ châu Phi Nigeria qua Thổ Nhĩ Kỳ về Việt Nam, được khai báo trên đơn là đồ dùng cá nhân.
trước đó vào ngày mười năm tháng năm
8 năm 2015, Hải quan Tân Sơn Nhất kiểm tra và phát hiện hơn 42 kg vảy của loài tê tê châu Phi nằm trong phụ lục 2 có nguy cơ tuyệt chủng của danh mục các loài động vật thực vật hoang dã quy định trong Công ước về buôn bán quốc tế các loài động vật thực vật hoang dã nguy cấp.
Việc nhập khẩu mặt hàng này quy định nghiêm ngặt phải có giấy phép của cơ quan Sinis. Được biết, tê tê là loài động vật quý hiếm như voi, hổ, tê giác, nhưng ít người chú ý rằng tê tê, loài thú hiền lành này cũng đang đứng trên bờ vực tuyệt chủng.
Và hiện Tri cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất đang tạm giữ lô hàng trên để tiến hành điều tra làm rõ.
Chiều nay ngày 16 tháng 8, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phạm Vũ Luận đã có công điện gửi giám đốc các sở giáo dục và đào tạo, giám đốc, hiệu trưởng đại học, học viện, viện, trường đại học, cao đẳng về công tác tuyển sinh trong những ngày cuối của đợt tuyển sinh theo nguyện vọng 1.
Công điện nêu rõ dự kiến trong những ngày cuối của đợt xét tuyển nguyện vọng 1 từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 8 tới.
Số lượng thí sinh đến các trường để nộp rút đăng ký xét tuyển có thể rất đông.
Để chủ động phục vụ thí sinh và thực hiện thành công kỳ thi tuyển sinh, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đề nghị giám đốc các sở giáo dục và đào tạo và hiệu trưởng các trường chủ động triển khai huy động đủ nhân lực.
Tập trung phương tiện kỹ thuật, tăng thời gian làm việc hàng ngày để tiếp nhận đăng ký xét tuyển, rút đăng ký xét tuyển của thí sinh trong các ngày này.
Các trường chỉ đạo cán bộ tham gia công tác tuyển sinh chủ động phân loại, sắp xếp, quản lý hồ sơ đăng ký xét tuyển của thí sinh có thấp điểm thấp hơn mức điểm trong phạm vi chỉ tiêu tuyển sinh để việc rút hồ sơ đăng ký xét tuyển của các thí sinh được thuận lợi, nhanh chóng.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu các đơn vị kịp thời phản ánh về Bộ nếu có những vấn đề phát sinh để có giải pháp kịp thời.